Ngày 27 tháng 8, Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 5 Bộ Công an, Câu lạc bộ Sao Đỏ đã dành tặng nhiều vật tư y tế cho tỉnh Hải Dương nhằm tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
Câu lạc bộ Sao Đỏ đã dành tặng 62.000 khẩu trang y tế, 500 chai dung dịch sát khuẩn, 5.000 đôi găng tay y tế.
Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 5 Bộ Công an tặng 25.000 khẩu trang, hơn 100 chai dung dịch sát khuẩn tay.
Số vật tư y tế trên sẽ góp phần chung tay cùng tỉnh Hải Dương trong công cuộc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hải Dương sẽ sớm phân bổ số vật phẩm, vật tư y tế trên về các đơn vị trực tiếp tham gia phòng chống dịch trên địa bàn.